Thương binh Xã hội. Trao đổi với phóng viên, chuyên gia tâm lý ở đây cho biết, trong những năm gần đây, cuộc gọi điện đến tổng đài từ những ông bố, bà mẹ có con nghiện game không ngừng tăng lên.
Việc lạm dụng Internet dẫn đến những sang chấn về mặt tinh thần và hành động lệch lạc của giới trẻ không chỉ là nỗi lo của những ông bố bà mẹ mà nó còn tác động tiêu cực đến tương lai của những đứa trẻ đó sau này.
Ví dụ như là có một cái trường hợp ở Hải Dương thì bà mẹ có gọi điện đến về cái việc.
Và con nghiện game bạo lực nhiều quá và thậm chí là bỏ học để chơi game, cày game.
Khi mà gọi về thì sẵn sàng có thể đánh trả luôn cả mẹ.
Bố mẹ thì cảm thấy rất là bất lực và không biết xử lý cái vấn đề như thế nào.
Có một số trẻ thì gọi điện đến khi mà gia đình nói rằng là con tôi có cái biểu hiện lạ, ví dụ như là nó.
Những cái hành vi nó bắt chước giống một cái nhân vật nào đó như thế nào đấy và nó giống như là nó bị hoang tưởng ấy.
Nếu như mà có một ai đó mà mình cảm thấy không vừa lòng.
Sẵn sàng có xách dao xách kiếm ra để có xử lý nhau.
Thế rồi thì vì say mê quá mà ảnh hưởng đến tâm lý mình, ví dụ như là ngủ, giấc ngủ nó cũng ảnh hưởng đến sức khỏe này.
Thế rồi tâm sinh lý cũng có thể biến đổi này.
Nặng quá thì liên quan đến tâm thần, lúc đấy mình phải điều trị ở các bệnh viện tâm thần.
Không chỉ trẻ em, hiện nay một số người trưởng thành cũng bị những thông tin trên môi trường mạng chi phối.
Có người thì bị thu hút bởi những bài báo giật gân, câu khách hơn là những thông tin thời sự trong nước và quốc tế.
Có người thì thích giải trí bằng phim kinh dị, hành động, phim sách.
Hoặc lúc bản thân lâm vào bi kịch, họ thường tìm lối thoát bằng cách nghiền ngẫm những trang tiểu thuyết phiêu lưu tình ái để tìm sự an ủi trong cuộc sống.
Hoặc có những người dễ bị kích động bởi các trang thông tin không chính thống, bị lôi kéo tham gia vào những trang fanpage, click like, làm thành viên, comment nói xấu, bôi nhọ người khác và tự bản thân họ cũng tạo ra tư tưởng bi quan cho mình. Thưa quý vị và các bạn, qua phóng sự vừa rồi chúng